Buôn lậu xăng dầu ảnh hưởng nghiêm trọng đến môi trường kinh doanh, làm thất thu ngân sách nhà nước hàng ngàn tỷ đồng.
Ảnh hưởng trực tiếp đến an ninh năng lượng của quốc gia.
Chính vì vậy, công tác chống buôn lậu xăng dầu, đặc biệt tuyến trên biển luôn được chính phủ quan tâm.
Tuy nhiên hiện nay nhiệm vụ này còn đang gặp khá nhiều khó khăn đối với ngành hải quan.
Vì trang thiết bị thuyền tàu còn ít, khá lạc hậu, lực lượng thì lại mỏng.
Trong vụ buôn lậu xăng dầu vào cuối năm 2015 vừa qua.
Tại vùng biển thuộc khu vực Hang Ma, Vịnh Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Chiếc tàu QN 4288 tại thời điểm kiểm tra không có đầy đủ hóa đơn chứng từ hợp pháp theo quy định.
Trên tàu chở 94 tấn dầu FO và gần 18 tấn dầu đi ô lậu, trị giá ước khoảng hơn 1 tỷ đồng.
Đây chỉ là một trong 7 vụ buôn lậu xăng dầu lớn trong vòng một năm trở lại đây.
Trên tuyến biển, công tác nắm tình hình, thu thập thông tin nghiệp vụ.
Phát hiện bắt giữ những đối tượng buôn lậu khó khăn hơn rất nhiều so với tuyến biên giới đường bộ.
Bởi lẽ các đối tượng rất biết lợi dụng địa hình tuyến trên biển.
Với thủ đoạn tinh vi trong quá trình để mà làm được một cái vụ xăng dầu thì đòi hỏi phải rất là kỳ công.
Cái thủ đoạn đấy là như vậy là chúng dùng các cái thuyền, có thể dùng thuyền cá của dân để vận chuyển.
Cái thứ hai nữa là dùng các cái xuồng, các cái có cái công suất lớn để mà như vậy là khi.
Khi đó thì như vậy.
Những cái đó thì các cái tàu của lực lượng chức năng thì như vậy là hầu như là không thể như vậy bắt kịp được.
Để chủ động đối phó, các đối tượng còn chuẩn bị sẵn chứng từ đã đóng dấu để điền ngay nguồn gốc xăng dầu đang chở trên tàu.
Thuê những tàu có công suất lớn tránh sự truy đuổi của lực lượng chức năng.
Ngoài ra, chúng còn sử dụng ngư dân trong mắt xích buôn lậu xăng dầu để trung chuyển hàng.
Do đó, để có thể bắt được hành vi vi phạm, lực lượng hải quan phải trực chiến chuyên án nhiều ngày, thậm chí vài tháng trên biển.
Khi mà bám trụ đến cùng thì khi mà nó ngày thứ nhất, ngày thứ hai đến ngày thứ ba và dài hơn nữa. Đấy.
Thì khi mà tiếp cận được mục tiêu và bắt được cái đối tượng rồi thì là anh em trên tàu là hết lương thực thực phẩm.
Do đặc thù tuyến buôn lậu trên biển, các đối tượng thường chở bằng tàu công suất lớn nên giá trị lô hàng rất cao.
Chỉ tính riêng trong 10 tháng đầu năm 2016, Hải đội 1 đã bắt giữ được 13 vụ vi phạm.
Với tổng trị giá hàng hóa vi phạm hơn 9,6 tỷ đồng, thu nộp ngân sách gần 2,3 tỷ đồng.
Trong khi đó, Hải đội 1 chịu trách nhiệm chống buôn lậu trên vùng biển rộng lớn, kéo dài từ Móng Cái đến Hà Tĩnh.
Đây là địa bàn nóng về tình trạng buôn lậu trên biển, nhưng Hải đội 1 chỉ được trang bị ít tàu nên rất khó vươn xa bám biển dài ngày.
tình huống để làm thế nào đảm bảo tuyệt đối được an toàn cho người phương tiện và cái hai là hiệu quả trong công tác đấu tranh